Được đưa vào sử dụng từ năm 2009, quốc lộ 2 qua địa phận tỉnh Vĩnh Phúc qua thời gian khai thác sử dụng lâu dài với lưu lượng cao.
Tuyến đường đã xuống cấp, mặt đường hư hỏng nặng, nứt vỡ, hằn lún vệt bánh xe, mặt đường bong tróc tạo thành ổ gà, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tuyến đường BOT quốc lộ 2 là tuyến đường giao thông huyết mạch quan trọng kết nối các tỉnh phía Bắc.
Nên tình trạng lưu lượng lớn xe quá tải thường xuyên lưu thông làm cho kết cấu nền mặt đường bị phá hoại và xuống cấp nhanh chóng.
Người và phương tiện lưu thông qua đây luôn phải đối mặt với những rủi ro thường trực, tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đoạn đường này nằm trong dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 2 đoạn Nội Bài Vĩnh Yên từ km 7 880 đến km 29.
Được thực hiện theo hình thức bot trong nước do công ty cổ phần bot quốc lộ 2 làm chủ đầu tư.
Được khởi công xây dựng.
Từ tháng 2 năm 2005.
Mặc dù là tuyến quốc lộ nhưng hiện nay do hệ thống thoát nước đi qua khu dân cư và khu công nghiệp không còn tác dụng.
Nhất là mùa mưa, do các khu vực thoát nước theo thiết kế trước đây đã bị san lấp, dẫn đến mặt đường hư hỏng nhanh.
Cái đoạn đường ở đây mấy lần nó mưa thì nó ngập cao khoảng 1 mét đấy.
Mà mấy đoạn này tại vì ở đoạn trên với cả đoạn dưới này nó cao hơn.
So với cái đường ở đây thì nó ngập cao.
Cống thì nó bé, nước nó chả thoát được.
Thì xe đi cứ đi đoạn này chết máy, nó tràn hết cả ra ngoài cả đường lớn.
Các anh xem, nhà nước xem là đổ cao hay là làm lại cống cho nó.
Ấy cho nước nó thoát nhanh không.
Đi người dân đi lại em thấy khó khăn lắm.
Theo tìm hiểu, việc duy tu bảo dưỡng thường xuyên công trình đã được thực hiện một lần năm 2000.
Nhưng chỉ đáp ứng yêu cầu sửa chữa những vị trí mặt đường hư hỏng nặng.
Gây mất an toàn giao thông, chưa giải quyết được tình trạng hư hỏng xuống cấp nhanh chóng của toàn dự án.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông và cũng như đảm bảo mỹ quan tuyến đường.
Đi qua địa bàn của tỉnh Vĩnh Phúc.
Thì chúng tôi đề nghị là công ty cổ phần BOT Quốc lộ 2 Vĩnh Phúc sớm và khẩn trương.
Tăng cường công tác duy tu, sửa chữa.
Rải thảm lại mặt đường cho nó êm thuận.
Và đồng thời thì cũng có cái biện pháp xử lý cái hiện tượng mà ấm ngục, úng ngập.
Mỗi khi mà trời mưa đến, đồng thời là cũng có biện pháp là lắp đặt cái hệ thống điện chiếu sáng.
Tại những đoạn mà hiện nay chưa có điện chiếu sáng.
Việc tiến hành sửa chữa bảo dưỡng tuyến đường đang trở nên cấp bách.
Để tạo điều kiện thuận lợi về giao thông vận tải.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Vĩnh Phúc và các tỉnh miền núi phía Bắc.